Văn phòng Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đến ngày 22 tháng 4, cuộc tổng điều tra tại thành phố Đà Nẵng đã cơ bản hoàn thành.
Theo văn phòng Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở thành phố Đà Nẵng.
Thành phố đã cơ bản hoàn thành tổng điều tra dân số và nhà ở với hơn 302.000 hộ.
Trên 303 hộ được điều tra, đạt tỷ lệ.
99,73%. Theo kết quả bảng thống kê hộ, thành phố Đà Nẵng có 2.256 địa bàn điều tra.
Trong đó 2.038 địa bàn điều tra dân cư và 218 địa bàn đặc thù.
Với trên 295 hộ dân cư và 1,1 triệu người được lập bảng kê.
Số hộ đăng ký điều tra trực tuyến là 7 hộ, chiếm tỷ lệ 2,3.
Đà Nẵng là một trong ba địa phương có tỷ lệ đăng ký trực tuyến cao nhất cả nước.